Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại Hàn Quốc ngày 20 tháng 6 tại thủ đô Seoul.
Đoàn công tác chính phủ Việt Nam do đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ dẫn đầu.
Đã có cuộc gặp mặt các nhà đầu tư chứng khoán Hàn Quốc.
Tại trụ sở Hiệp hội Đầu tư Tài chính Hàn Quốc, làm việc với Liên đoàn Công nghiệp Hàn Quốc.
Sự kiện có sự tham gia hiện diện của nhiều giám đốc điều hành.
Các công ty đầu tư chứng khoán hàng đầu của Hàn Quốc.
Chào đón đoàn công tác của chính phủ Việt Nam và đại diện các nhà đầu tư Hàn Quốc.
Chủ tịch Hiệp hội Đầu tư Tài chính Hàn Quốc Kon Yong Won cho biết.
Hiện có khoảng 7 công ty Hàn Quốc đang làm ăn tại Việt Nam.
Và tổng số vốn đầu tư đăng ký của Hàn Quốc vào Việt Nam đã lên tới 62,2 tỷ đô la Mỹ.
Về đầu tư tài chính, số vốn của các công ty Hàn Quốc đầu tư vào thị trường chứng khoán Việt Nam.
Năm 2018 đã đạt 4,5 tỷ đô la Mỹ.
Về phần mình, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Hàn Quốc hiện là nhà đầu tư trực tiếp lớn nhất và là đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam.
Hai nước phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương lên 100 tỷ usd vào năm hai nghìn
Hai nước có văn hóa tương đồng, quan hệ ngoại giao nhân dân sôi động.
Một tháng có tới 1.000 chuyến bay giữa hai nước.
Hiện có khoảng 216.000 người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Hàn Quốc.
Và khoảng 160.000 người Hàn Quốc đang sinh sống ở Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam mong muốn sẽ tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Đầu tư và mở rộng đầu tư tại Việt Nam.
Cũng trong sáng ngày 20 tháng 6.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có cuộc làm việc với Liên đoàn Công nghiệp Hàn Quốc.
Chiều cùng ngày, Phó Thủ tướng và đoàn công tác đã tiếp các doanh nghiệp lớn.
Các tập đoàn hàng đầu và tổ chức tài chính của Hàn Quốc.